Tại Hoàng Thành Thăng Long đã khai mạc Festival Áo dài 2000.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành và đông đảo công chúng thủ đô.
Với màn trình diễn của khoảng 300 người mẫu trong những bộ sưu tập áo dài đầy cảm xúc của các nhà thiết kế về Hà Nội.
Đêm khai mạc Festival Áo dài 2016 đã gây được ấn tượng mạnh cho các khán giả.
Ngoài nhân vật đặc biệt là cụ Nguyễn Thị Xính, phu nhân cố danh họa Bùi Xuân Phái.
Còn có 17 người là những nghệ sĩ tên tuổi của làng sân khấu điện ảnh. Có lẽ rằng là không chỉ riêng Hân đâu mà tất cả các nhà thiết kế khi mà được mời tham dự cái Festival Áo dài Hà Nội 2016 đều mang một cái cảm xúc rất là riêng, những cái cảm xúc rất là hồi hộp, rất là mong chờ và rất là háo hức nữa khi mà lần đầu tiên Hà Nội của chúng ta có một cái festival về áo dài đúng nghĩa và lại được tổ chức ở Hoàng Thành Thăng Long, là một cái địa điểm rất là đặc biệt của thủ đô Hà Nội và mọi người đến đây thì có thể.
Sau phần đọc diễn văn khai mạc là phần trình diễn các bộ sưu tập áo dài của 32 nhà thiết kế của ba miền Bắc Trung Nam.
Không gian của di sản Hoàng thành Thăng Long trở thành sân khấu lớn rực rỡ ánh đèn và lãng mạn trong sắc tím của hoa thạch thảo.
Trên nền nhạc của các bài hát về Hà Nội, các bộ sưu tập thể hiện nét đẹp tinh tế và dịu dàng của người con gái Hà Nội nói riêng.
và của người phụ nữ việt nam